Chính phủ sẽ đề nghị Quốc hội điều chỉnh. Thế thì tính đến nay, nếu tính cộng dồn thì chúng ta thấy là tính đến tháng 8 này thì mức CPI đã tăng 21.
Và nếu tính đến tận cuối năm nay thì khả năng là tăng trên 23%.
Như vậy nó đã vượt cái yêu cầu 20% mà chúng ta cần điều chỉnh.
Mà cho đến nay chúng ta mới bắt đầu có ý kiến.
Thì nghĩa là chúng ta đã hơi bị chậm trễ.
Và cách khác ấy, là đã đến lúc chúng ta phải đẩy nhanh cái việc mà điều chỉnh.
Cái ngưỡng chịu thuế thu nhập cá nhân để đảm bảo công bằng quyền lợi cho người đóng thuế.
Vậy thì theo ông phải điều chỉnh thuế theo mức độ như thế nào ạ?
Chúng tôi cho rằng là nếu cứ tuân theo quy định cũ.
Tức là cái ngưỡng chịu thuế gấp 4 lần cái thu nhập trung bình.
Thì rõ ràng hiện nay là cái mức mà lương tối thiểu vùng nó tăng khoảng độ 76.
Và mức thu nhập trung bình cũng đã tăng 32%.
Thì rõ ràng nên điều chỉnh ngưỡng chịu thuế thay vì 9 triệu phải lên đến khoảng 17, 18 triệu.
Và cái mức chiết trừ gia cảnh cho cái người ăn theo đó cũng bằng khoảng 40% của cái người nộp thuế.
Thì nó cỡ khoảng độ 7 đến 8 triệu.
Theo tôi như vậy là hợp lý.
Vâng thưa ông.
Nâng mức giảm trừ gia cảnh thì có làm giảm số thu ngân sách hay không ạ?
Kết quả tác động đến số thu ngân sách của cái việc mà nâng mức trừ gia cảnh.
Nó tùy thuộc vào việc chúng ta điều chỉnh ở ngưỡng nào.
Nếu cho điều chỉnh ở những cái ngưỡng mà 5, 10, 15% đó.
Với những người thu nhập trung bình và thấp.
Thì chắc chắn là nó sẽ ảnh hưởng mạnh hơn.
Bởi vì đây nó chiếm đa phần cái lượng thu ngân sách.
Thế còn nếu chúng ta điều chỉnh ở mức ngưỡng cao.
Khoảng độ 32 52 trên 80 triệu đó.
Thì chắc chắn là mức điều chỉnh nó sẽ bớt hơn.
Hơn nữa nó còn tùy thuộc vào cái việc chúng ta điều chỉnh cái mức chịu thuế.
Nếu chúng ta điều chỉnh theo hướng tức là tăng cái mức thuế thu đối với người thu nhập cao.
Để bù trừ cho cái việc mà điều chỉnh ở lớp dưới.
Thì chắc chắn là cái tổng thu ngân sách nó có thể không đổi.
Vâng, thưa ông, có một quan điểm cho rằng là.
Ngoài việc điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh.
Thì còn phải bỏ quy định cào bằng ngưỡng chịu thuế.
Thì quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này ạ?
Chúng tôi cho rằng đây là một cái quan điểm có phần có lý.
Bởi vì chúng ta hiện nay là có
Cái thu nhập vùng tối thiểu.
Trong khi chúng ta chỉ có một ngưỡng chịu thuế duy nhất.
Thế thì như vậy rõ ràng chúng ta càng bằng cái mức chiết trừ gia cảnh.
Cũng như là cái mức mà gọi là ngưỡng chịu thuế.
Cho tất cả các đối tượng dù là ở miền núi hay là miền xuôi.
Đô thị hay đồng bằng.
Và như vậy thì có lẽ chưa hợp lý lắm.
Vâng thưa ông.
Vậy là rõ ràng ở thời điểm này là.
Cả về mặt luật pháp lẫn thực tiễn.
Thì chúng ta đều nên có những quyết định điều chỉnh phải không ạ?
Xin cảm ơn ông vì những chia sẻ ngày hôm nay ạ.
Thưa quý vị và các bạn.
Thuế là một công cụ hữu hiệu cho ngân sách nhà nước.
Thuế thu nhập cá nhân là một khoản thuế.
Có số thu khá cao hàng năm và ngày càng tăng.
Vì vậy, việc điều chỉnh, thay đổi lại một cách hợp lý.
Trong tình hình mới là điều vô cùng cần thiết.
Có như thế thì mới tạo thêm động lực làm việc.
Và cống hiến của mọi người.
Nhất là những người có thu nhập chủ yếu từ lương và tiền công.